Để đảm bảo an toàn khi vận chuyển các bệnh nhân nghi nhiễm hoặc nhiễm covid mười chín trong khuôn viên bệnh viện.
Không để xảy ra tình trạng phát tán virus gây bệnh, Đại học Bách khoa Đà Nẵng đã sáng tạo thành công.
Cabin chở bệnh nhân COVID, phục vụ thiết thực cho hoạt động của cơ sở y tế trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay.
Điểm đặc biệt nhất của cabin này là ở chỗ đây là cabin áp lực âm, khi chở bệnh nhân Covid sẽ không phát tán virus ra bên ngoài.
Cabin khép kín bằng vật liệu nhôm, phía ngoài được lắp đặt các thiết bị điện như đèn báo hộ cao, đèn pha, đèn phanh, đèn báo cấp cứu.
Các thiết bị trong gồm hệ thống phun khử khuẩn, hệ thống quạt hút gió, hệ thống oxy và hệ thống đèn chiếu.
Đây là sáng chế của giảng viên Đặng Xuân Thủy, khoa cơ khí, trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng, theo đơn đặt hàng của Trung tâm Y tế quận Liên Chiểu.
Trong khu bệnh viện là không thể sử dụng các cái xe ô tô lớn cứu thương để chở bệnh nhân được.
Cho nên là ý tưởng của bên trung tâm y tế Liên Chiểu cũng là bác sĩ giám đốc bệnh viện là đưa ra một cái yêu cầu là làm sao chế tạo ra một cái cabin.
Để chở các bệnh nhân nghi nhiễm Covid và cũng giống như các bệnh nhân bị bệnh truyền nhiễm.
Đó thì đưa lên cái cabin này.
Đến các khu khác trong bệnh viện.
Hiện tại thì cái cơ bản là đáp ứng được cái yêu cầu chuyên môn của đơn vị.
Cabin hiện nay đã được bàn giao cho trung tâm y tế quận Liên Chiểu, đáp ứng được vấn đề là đảm bảo an toàn trong việc vận chuyển bệnh nhân.
Điểm đặc biệt là cabin có 4 bánh xe, có thể vừa vận chuyển bằng xe máy điện.
Vừa có thể tháo rời để kéo bằng tay trong hành lang và đến các khoa phòng.
Chúng tôi có sử dụng.
Một số trường hợp để vận chuyển bệnh nhân từ khu khám sàng lọc chúng tôi tới khu cách ly.
Cũng như là chúng tôi chuyển bệnh nhân từ khu cách ly tới các cái phòng.
Khoa chẩn đoán hình ảnh để chụp X quang siêu âm cho người bệnh.
Việc vận chuyển bệnh nhân nghi nhiễm hoặc nhiễm Covid-19 bằng cabin này sẽ hạn chế tình trạng lây nhiễm chéo.
Tại các trung tâm y tế cũng như các bệnh viện trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay.
Nhóm sáng chế sẽ tiếp tục hiệu chỉnh và cải thiện.
Để cabin hoạt động hiệu quả nhất khi các đơn vị có nhu cầu.